Chạy án phúc thẩm để được giảm án. Các đối tượng tự giới thiệu quen biết với Lê Hải là người có mối quan hệ quen biết với nhiều cán bộ ở Viện Kiểm sát cấp cao tại Đà Nẵng, nên có thể lo giảm án cho Lê Thị Xuân Thảo xuống còn 10 năm.
Thảo tin thật nên đồng ý và chi tiền cho các đối tượng Duy, Thiên Long và Hải ăn nhậu, tặng quà.
Ngày 25 tháng 2 năm 2024, Hải Duy hẹn gặp Thảo tại một quán cà phê thuộc thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Tại đây Lê Hải nói có thể giúp giảm án xuống từ 2 đến 3 năm và yêu cầu Thảo phải chuẩn bị 500 đến 700 triệu đồng.
Lê Hải còn hứa hẹn sau khi xét xử phúc thẩm sẽ xin cho Thảo hoãn thi hành án và tới đợt đặc xá sẽ xin cho được đặc xá không phải đi tù.
Tuy nhiên, Lê Thị Xuân Thảo nghi ngờ Hải và Duy lừa nên đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên tố giác, đồng thời đề nghị được phối hợp với cơ quan công an để bắt xử lý hành vi phạm tội của các đối tượng.
Đến trưa 7 tháng 3 năm 2024, Duy và Thảo hẹn giao nhau 600 triệu đồng tại quán cà phê. Khi Duy vừa đi ra khỏi quán thì lực lượng công an đã bắt quả tang.
Ngay trong chiều ngày 12 tháng 3, Thủ trưởng Cơ quan Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Phú Yên có công văn gửi Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy, Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Phú Yên và các cơ quan thông tấn báo chí cung cấp thông tin về tình hình cán bộ đảng viên vi phạm pháp luật.
Trong công văn nêu trên, cơ quan Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy cho hay, ngày 8 tháng 3 đã nhận được văn bản của cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Yên.
Thông báo về việc áp dụng biện pháp ngăn chặn cán bộ đảng viên đối với ông Lê Hải, Phó trưởng phòng nghiệp vụ 1, cơ quan Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy.
Lý do ông Hải có hành vi cùng đồng phạm dùng thủ đoạn lời nói gian dối nhằm chiếm đoạt tài sản của bà Lê Thị Xuân Thảo.
Ở phường Hòa Hiệp Bắc, thị xã Đông Hòa, Phú Yên với số tiền trên 500 triệu đồng.
Hành vi của ông Lê Hải vi phạm vào khoảng 4 điều 174 Bộ luật Hình sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và quyết định tạm giữ trong thời hạn 3 ngày.
Từ mùng 8 tháng 3 đến 11 tháng 3 đối với ông Lê Hải.
Ngày 11 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên ban hành quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với ông Lê Hải.
Cơ quan Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Phú Yên xét thấy hành vi vi phạm pháp luật nêu trên của ông Lê Hải là trách nhiệm của cá nhân.
Không thuộc phạm vi trong việc thực hiện chức trách nhiệm vụ được cơ quan Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy giao.
Hành vi vi phạm pháp luật của ông Lê Hải xuất phát từ động cơ cá nhân, từ việc thiếu rèn luyện dẫn đến suy thoái đạo đức.
Lối sống và vi phạm những điều đảng viên không được làm.
Cơ quan Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Phú Yên sẽ chủ động phối hợp xử lý và đề nghị cấp thẩm quyền xử lý kỷ luật ông Lê Hải.
Trên tinh thần nghiêm minh, thượng tôn pháp luật, đảm bảo đúng các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Hôm qua ngày 12 tháng 3, hạt kiểm lâm huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự hủy hoại rừng xảy ra trên địa bàn, chuyển hồ sơ sang công an điều tra.
Trước đó ngày 2 tháng 2, trong lúc tuần tra khu rừng trên địa bàn, tổ công tác.
Ngành quản lý bảo vệ rừng và cộng đồng thôn Tu Cần, xã Hiếu, huyện Con Plong phát hiện 4 người đang dùng máy cưa cắt hạ cây rừng trái phép.
Tại hiện trường, tổ công tác thu giữ 3 cơ xăng, đồng thời đưa 4 người gồm Ane, Ané, Arong.
Chú ở thôn Con Cum, xã Măng Cành và Đinh Văn Lang, chú huyện Sơn Tây, Quảng Ngãi về cơ quan điều tra.
Tại đây, cả bốn người khai nhận do Vũ Văn Hào, 49 tuổi, trú ở Đắk Nông thuê cưa hạ rừng.
Sau đó lực lượng chức năng đã mời Hào lên làm việc.
Đối tượng đã thừa nhận có thuê 4 người đối tượng trên đi cắt hạ cây rừng tại địa bàn xã Hiếu và xã Bờ E với tổng số tiền 10 triệu đồng.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng xác định có hơn 8.000 m2 rừng bị thiệt hại tại ba vị trí.
Gồm tiểu khu 493, lâm phần cộng đồng thôn Tu Cần, xã Hiếu.
Tiểu khu 495, lâm phần công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Con Plong.
Và tiểu khu 440 lâm phần do Ủy ban nhân dân xã Pờ E quản lý.
Theo hình ảnh trích xuất từ camera của hai đại lý.
Trên địa bàn huyện Thạnh Hóa cho thấy, vào lúc 12 h 15 phút ngày 12 tháng 3.
Tại đại lý bia của chị TD, một phụ nữ điều khiển xe máy đến tiệm.
Canh lúc sơ hở không ai trông coi đã tiến vào nơi để bia và đem 9 thùng bia lên xe rồi tẩu thoát.
Cũng như trường hợp này, trước đó vào lúc 13 h 40 phút ngày 11 tháng 3.
Tại đại lý bia Thanh Hùng, xã Thủy Tây, huyện Thạnh Hóa.
Người phụ nữ này cũng đã canh lúc sơ hở cửa tiệm không ai trông coi.
Đã lấy đi 7 thùng bia rồi lên xe tẩu thoát.
Tối 12 tháng 3, bức xúc trước sự việc bị mất trộm.
Chị TD đã đăng lên mạng xã hội chia sẻ về vụ mất trộm 9 thùng bia.
Lúc này thì chị HN cũng phát hiện ra chính mình cũng là nạn nhân.
Của người phụ nữ trộm bia cách đó một ngày, giống như chị TD.
Chị HN, chủ đại lý bia Thanh Hùng cho biết.
Thời điểm bị trộm, trên tuyến quốc lộ 62 trước tiệm vẫn có nhiều người, phương tiện qua lại.
Cũng chính vì vậy mà chúng tôi mất cảnh giác vì nghĩ rằng trộm sẽ không dám ra tay.
Nhưng canh lúc gia đình lo công việc phía sau nhà, người phụ nữ này đã lấy trộm bia.
Còn theo chị TD, con gái chị vừa đi vệ sinh khi quay trở ra.
Thì người phụ nữ này đã trộm bia bỏ lên xe tẩu thoát.
Việc làm của người này rất chuyên nghiệp.
Sự việc đã được hai chủ đại lý bia trình báo đến cơ quan chức năng để sớm tìm ra thủ phạm.
Đồng thời, hai đại lý cũng đã chia sẻ lên mạng xã hội.
Để cảnh báo nhiều người cẩn trọng trước nạn trộm cắp tài sản như hiện nay.
Ngoài sự việc trên, trước đó ngày 10 tháng 3, trên địa bàn thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Nam thanh niên canh lúc đêm khuya đã đột nhập vào tiệm tạp hóa trộm 7 thùng bia tẩu thoát.
Lực lượng công an thành phố Tân An đã truy xét bắt được thủ phạm và mở rộng điều tra vụ án.
Vụ việc xảy ra khoảng 21 h ngày 12 tháng 3 trên đường D8, khu dân cư Nam Sài Gòn.
Ở ấp 3 xã Long Hậu, huyện Cần Giuộc, Long An.
Khi đó người dân phát hiện một nam thanh niên nằm bất động dưới lòng đường.
Kiểm tra thì nạn nhân còn sống, trên ngực có một con dao găm chặt.
Ngay sau đó, người dân đã hỗ trợ đưa thanh niên này đến bệnh viện cấp cứu.
Lực lượng công an huyện Cần Giuộc có mặt để phối hợp với lực lượng chức năng xã Long Hậu.
Phong tỏa hiện trường làm rõ nguyên nhân.
Qua trích xuất camera quanh hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện thanh niên này đi từ hướng đường N5 D8 đến đoạn D8 N1.
Người này dừng lại và tự lấy con dao dài khoảng 30 cm để trong người rồi tự đâm mình, sau đó gục tại chỗ.
Xác minh ban đầu, thanh niên tên TPT, 36 tuổi, quê Sóc Trăng, hiện thanh niên đang được cấp cứu tại bệnh viện 115.
Nguyên nhân của vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục làm rõ.